Công an Tây Ninh phối hợp với Công an tỉnh Quảng Ninh hỗ trợ trao đổi phía Trung Quốc xác minh nhân thân và trục xuất bằng đường bộ qua cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Đối với bốn công dân Trung Quốc đã có hành vi xuất nhập cảnh trái phép.
Trước đó vào ngày 6 tháng 7 năm 2022, lực lượng kiểm soát cơ động đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài tuần tra kiểm soát khu vực cột mốc 171/3.
Thuộc ấp Thuận Tây, xã Lợi Thuận, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh đã phát hiện bốn người Trung Quốc có hành vi xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Nên tiến hành bắt giữ và bàn giao cho công an Tây Ninh xử lý.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận do có nhu cầu sang Campuchia tìm kiếm việc làm, kinh doanh, buôn bán.
Nên đã liên hệ với các đối tượng tổ chức xuất cảnh trái phép để đi đến Campuchia.
Sau đó cả nhóm đã tìm cách nhập cảnh trái phép sang Việt Nam.
Khi vào Việt Nam, đến Tây Ninh chuẩn bị tìm đường xuất cảnh trái phép sang Campuchia thì bị phát hiện và bắt giữ.